Liên quan thông tin hung thủ giết người tại Phú Yên bị bắt khi lẩn trốn ở Campuchia.
Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên cho biết thêm về hành vi giết người của Hà Hổ Tin.
Chú ở thôn Nho Lâm, xã Hòa Quang Nam, huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên cùng với đồng bọn.
Vụ việc xảy ra trong đêm ngày 26 tháng 2 năm 2000.
Hà Hổ Tin cùng Ngô Viết Tiến, Ngô Viết Nhu và ba đối tượng khác rủ nhau đến quán Phát Huy.
Ở khu phố 5, phường Hòa Vinh, thị xã Đông Hòa, Phú Yên để nhậu.
Do có mâu thuẫn từ trước nên khi nhìn thấy đối thủ tại quán này.
Cả nhóm đã cầm kiếm, mã tấu chém hai nạn nhân gây thương tích.
Sau khi gây án, một số đối tượng trong nhóm lần lượt bị công an thị xã Đông Hòa.
Và phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Phú Yên truy bắt.
Từ kết quả điều tra, đến ngày 9 tháng 3 năm 2023.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên tiếp tục khởi tố bị can Hà Hổ Tin.
Về tội danh giết người, nhưng do bị can bỏ trốn nên ra quyết định truy nã đặc biệt trên toàn quốc.
Đến ngày 29 tháng 11, Tin đã bị bắt khi đang lẩn trốn tại Campuchia.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên tiếp tục kêu gọi anh em Ngô Viết Tiến, Ngô Viết Nhu.
Sớm ra đầu thú. Phát hiện hai đối tượng này ở đâu, mọi công dân đều có quyền bắt giữ.
Dẫn giải đến cơ quan công an, chính quyền địa phương nơi gần nhất.
Hoặc cung cấp thông tin có liên quan cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Phú Yên.
bốn mươi bốn lê duẩn phường sáu tp tuy hòa theo số điện thoại sáu mươi chín bốn trăm ba mươi sáu hai nghìn hai trăm tám mươi